Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị này phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Nghệ An.
Vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề, triệu tập và bắt giữ 25 nghi phạm.
Tại nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ trên 300 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 10 thẻ ATM.
Hàng chục điện thoại di động, giấy tờ và các tăng vật khác có liên quan.
Đường dây tổ chức đánh bạc này hoạt động liên tỉnh từ nhiều năm nay, gồm 5 cấp đại lý, hoạt động chuyên nghiệp.
Thủ đoạn tinh vi, kín kẽ, sử dụng phần mềm công nghệ thông tin.
Trung bình mỗi ngày giao dịch khoảng 500 triệu đồng, tích lũy kế trong thời gian một tháng gần đây số tiền đánh bạc khoảng 15 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ, mở rộng chuyên án, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.